Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định số 1650 về việc xuất cấp hóa chất khử khuẩn từ nguồn dự trữ quốc gia cho các tỉnh Quảng Trị, Quảng Ngãi, Quảng Nam, Hà Tĩnh và Bộ Y tế để phòng chống dịch bệnh.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Y tế xuất cấp không thu tiền 6,7 triệu viên sát khuẩn nước Aquatab 67 mg từ nguồn dự trữ quốc gia.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm về thông tin và số liệu báo cáo. Ủy ban Nhân dân các tỉnh Quảng Trị, Quảng Ngãi, Quảng Nam, Hà Tĩnh và Bộ Y tế tiếp nhận và quản lý, sử dụng số hóa chất khử khuẩn theo đúng quy định hiện hành.